Thưa quý vị, vào sáng ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân và Công an huyện Chư Pưh tổ chức thực hiện điều tra vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Gia Sâm, xã Gia Rong, huyện Chư Pư.
Và hung thủ sau khi sát hại, hiếp dâm nạn nhân đã phi tang thi thể xuống giếng sâu trong dãy vắng.
Đối tượng gây án là Ra Lan Giang, sinh năm 2001, chú thôn Ia Sâm, xã Ea Rong, huyện Chư Pứ.
Tối ngày 14 tháng 3 năm 2022, sau khi uống rượu với nhiều người trong làng, Giang về nhà cãi nhau với gia đình rồi bỏ ra chòi dãy ngủ.
Đến 21 giờ cùng ngày, khi Giang đi qua vườn cà phê, thấy chị Trịnh Thị Hồng, chú cùng thôn, thì nảy sinh ý định hiếp dâm.
Để tránh bị chị Hồng phát hiện, Giang nhặt một khúc gỗ trong vườn, lẻn ra sau lưng đánh nhiều nhát vào đầu, sau đó bóp cổ thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sợ bị người khác phát hiện, đối tượng đã kéo lê thi thể nạn nhân và xe máy ném xuống giếng nhằm phi tang dấu vết.
Nạn nhân cũng có mối quan hệ rất là rộng vì thường xuyên là giao tiếp và đi lại với cả người địa phương và những người Kinh xung quanh.
Người địa phương tại cái nơi xảy ra vụ việc là thường xuyên đi lại như sang tỉnh Đắk Nông, tỉnh Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh là công nhân làm thuê.
Tuy nhiên là với tinh thần kiên quyết điều tra.
Làm rõ thủ phạm một cách sớm nhất, trả lại cái sự bình yên cho nhân dân.
Với cái sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự, tổ công tác.
Tích cực phối hợp với chính quyền địa phương, kiên trì bám địa bàn, xác minh đối tượng và phát động nhiều cái biện pháp vận động quần chúng.
Đồng thời áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng gây án.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho thấy.
Phần đầu của nạn nhân bị đánh nhiều lần bằng vật cứng, gây thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Thông tin ban đầu từ người dân địa phương, chị Hồng có lối sống ôn hòa với hàng xóm, không có hiểm khích, mâu thuẫn cá nhân.
Vụ án xảy ra vào đêm tối, khu vực dãy vắng với địa bàn rộng, gây khó khăn cho cơ quan công an trong hoạt động điều tra, truy tìm hung thủ.
Sau 2 tuần tích cực truy xét từ nguồn tin quần chúng nhân dân cung cấp và qua công tác nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã điều tra làm rõ hành vi phạm tội, bắt giữ đối tượng Ra Lan Giang. Đây là một cái vụ việc rất là nghiêm trọng.
Cho người dân trên địa bàn của chúng tôi rất là hoang mang, tâm lý lo sợ mỗi khi đi làm vườn thì cái cơ quan chức năng đã vào cuộc tìm ra hung thủ để rồi là đem lại cái bình yên cho người dân. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an Gia Lai tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng nghiêm minh theo quy định của pháp luật.